Ngay sau khi xảy ra vụ giết người nghiêm trọng tại tỉnh Yên Bái, ngày 18 tháng 8, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trực tiếp tới Yên Bái nắm tình hình, làm việc với lãnh đạo tỉnh và chỉ đạo giải quyết vụ việc.
Làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Yên Bái, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh đây là mất mát to lớn và là sự việc có tính chất đặc biệt nghiêm trọng từ trước đến nay trên địa bàn Yên Bái nói riêng và cả nước nói chung.
Thủ tướng nêu rõ việc xử lý vụ việc đặc biệt nghiêm trọng này là trách nhiệm chung của các cấp, ngành tỉnh Yên Bái.
Yêu cầu lớn nhất là bình tĩnh, đoàn kết, thống nhất, giữ vững mọi hoạt động quản lý, điều hành bình thường của Đảng bộ, chính quyền và hệ thống chính trị trong tỉnh.
Thủ tướng giao Bộ Công an triển khai lực lượng, phối hợp Công an tỉnh Yên Bái khẩn trương điều tra, kết luận vụ án một cách cụ thể, đúng pháp luật, báo cáo cơ quan chức năng và công bố để người dân được biết.
Thủ tướng yêu cầu các ngành công an và quốc phòng tại Yên Bái tăng cường các phương án nghiệp vụ, tuyệt đối không để xảy ra các tình huống xấu, gây mất ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Đồng thời, tỉnh cũng cần tập trung hỗ trợ, chăm sóc và bảo đảm an toàn cả về tính mạng, sức khỏe cho thân nhân và gia đình các đồng chí bị nạn và cả thân nhân đối tượng gây án.
Làm tốt công tác thông tin truyền thông nhằm bảo đảm ổn định dư luận xã hội chung quanh vụ việc.
Chiều cùng ngày, đồng chí Phạm Thị Thanh Trà, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái.
Chủ trì cuộc họp báo về việc giết người tại văn phòng Tỉnh ủy và Ban Tổ chức Tỉnh ủy Yên Bái.
Theo đó, vào khoảng hơn 7 giờ, đối tượng Đỗ Cường Minh, Chi cục trưởng Kiểm lâm tỉnh Yên Bái.
Đến phòng làm việc của đồng chí Phạm Duy Cường, Bí thư Tỉnh ủy, dùng súng quân dụng K59 được trang bị cho lực lượng kiểm lâm, bắn đồng chí Cường.
Sau đó, đối tượng di chuyển sang phòng làm việc của đồng chí Ngô Ngọc Tuấn, Ủy viên Ban Thường vụ.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh, trưởng ban tổ chức Tỉnh ủy, cách khoảng 150 mét, tiếp tục dùng súng bắn đồng chí Tuấn.
Sau khi gây ra vụ việc, đối tượng dùng súng tự sát tại phòng làm việc của đồng chí Ngô Ngọc Tuấn.
Lãnh đạo tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo khẩn trương đưa hai đồng chí bí thư tỉnh ủy và chủ tịch Hội đồng nhân dân tỉnh.
Và đối tượng Minh đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh, đồng thời đề nghị Bệnh viện Bạch Mai hỗ trợ kíp cấp cứu chuyên môn.
Nhưng do vết thương quá hiểm, hai đồng chí đã từ trần hồi 13 giờ 5 phút cùng ngày.
Thiếu tướng Đặng Trần Chiêu, Giám đốc Công an tỉnh Yên Bái cho biết, khẩu K59 là vũ khí quân dụng do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn trang cấp cho lực lượng kiểm lâm.
Công an Yên Bái đã cấp giấy phép sử dụng súng cho Đỗ Cường Minh.
Việc khám nghiệm hiện trường đang được tiếp tục do án mạng xảy ra tại hai nơi.
Hiện các lực lượng chức năng đang phối hợp làm tốt công tác an ninh tư tưởng trên địa bàn, phối hợp cùng gia đình tổ chức tang lễ cho hai đồng chí.